Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các đối tác, trong đó có Nga và một số nước khác.
Dự kiến sẽ tiếp tục cắt giảm sản lượng khai thác dầu mỏ từ cuối tháng 3 tới cho đến hết năm 2020.
OPEC dự kiến sẽ cắt giảm dầu thô xuống còn 29,6 triệu thùng một ngày trong năm 2020.
So với mức 30 triệu thùng một ngày của năm ngoái.
Các chuyên gia nhận định nhu cầu yếu theo mùa vụ và tăng trưởng nguồn cung mạnh.
Từ các nước sản xuất dầu không thuộc OPEC sẽ dẫn đến tình trạng dư nguồn cung khoảng 600.000 thùng một ngày.
Trong giai đoạn 6 tháng từ đầu năm đến tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Điều này sẽ làm giá dầu thô Brent giảm xuống 60 đô la Mỹ một thùng trong giai đoạn nửa đầu năm.
Tuy nhiên, thị trường dầu mỏ toàn cầu sẽ gần như cân bằng hoặc chỉ thiếu một chút ít nguồn cung.
Trong nửa cuối năm 2020 nhờ nhiều yếu tố cơ bản được cải thiện.
Dự báo nhu cầu dầu mỏ thế giới sẽ tăng khoảng 1 triệu thùng một ngày trong năm 2020.
So với 900.000 thùng một ngày so với năm 2007.